Tại Tiền Giang, Ủy ban sông Mekong Việt Nam họp phiên toàn thể lần thứ nhất năm 2015.
Đồng chí Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chủ tịch Ủy ban sông Mekong Việt Nam chủ trì hội nghị.
Sông Mekong là một trong những dòng sông lớn nhất thế giới chảy qua Trung Quốc, Lào, Myanmar, Thái Lan.
Campuchia và Việt Nam. Riêng vùng hạ lưu vực sông Mekong không kể Trung Quốc và Myanmar.
Có khoảng 65 triệu người, trong đó khoảng 85% phụ thuộc vào nguồn nước Mekong.
Tuy nhiên, lưu vực sông Mekong hiện nay đang đối mặt với nhiều thách thức.
Từ các hoạt động phát triển kinh tế xã hội và biến động của tự nhiên.
Tại hội nghị, lãnh đạo các địa phương cũng cập nhật tình hình mới và kiến nghị giải pháp của địa phương.
Hội nghị đặt ra vấn đề Việt Nam cần phải có giải pháp toàn diện.
Cần tiếp tục kiện toàn nâng cao vai trò của Ủy ban sông Mekong Việt Nam.
Phân công điều phối, tập hợp lực lượng có thể giải quyết những vấn đề đặt ra đối với liên vùng.
Giải quyết những đề án, dự án quy hoạch trong dài hạn.
Tham gia với chính phủ trong hoạt động đối ngoại liên quan đến sử dụng nguồn nước sông Mekong.